Trong chiều nay ngày 7 tháng 2, tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp đại sứ Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại Việt Nam Hồng Tiểu Dũng đến chào từ biệt trước khi kết thúc nhiệm kỳ công tác.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chúc mừng Đại sứ Hồng Tiểu Dũng đã hoàn thành tốt nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam, đánh giá cao những đóng góp quan trọng của đại sứ trong việc thúc đẩy quan hệ láng giềng hữu nghị và hợp tác toàn diện Việt Nam Trung Quốc nói chung.
Và quan hệ hợp tác giữa Quốc hội Việt Nam và nhân đại Trung Quốc trong hơn 3 năm qua.
Chủ tịch Quốc hội khẳng định, trên cơ sở quan hệ tốt đẹp giữa hai nước, Quốc hội Việt Nam sẵn sàng phối hợp với nhân đại Trung Quốc triển khai hiệu quả thỏa thuận hợp tác đã ký năm 2000.
Tăng cường trao đổi kinh nghiệm về hoạt động của Quốc hội và các ủy ban của Quốc hội, nhất là về công tác lập pháp, công tác giám sát và ra quyết sách đối với các vấn đề lớn trong phát triển kinh tế xã hội của mỗi nước.
Tăng cường đôn đốc và giám sát việc triển khai các thỏa thuận đã ký kết, tiếp tục ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn liên nghị viện khu vực và thế giới.
Đại sứ Hồng Tiểu Dũng cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và Quốc hội Việt Nam đã ủng hộ, giúp đỡ đại sứ hoàn thành nhiệm vụ.
Bày tỏ vui mừng trước những tiến triển quan trọng trong quan hệ hai nước nói chung và giao lưu hợp tác giữa nhân đại Trung Quốc và Quốc hội Việt Nam nói riêng.
Khẳng định sẽ tiếp tục quan tâm và ủng hộ quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Trung ngày càng phát triển.